Thưa quý vị, lâu nay, chuyện đời tư của giới nghệ sĩ, người nổi tiếng luôn là đề tài nóng hổi.
Nhận được sự quan tâm của công chúng và truyền thông.
Cùng với sự nở rộ của mạng xã hội, những hội nhóm kín đáo hoặc công khai.
Những trang tin mang tính chất xăm soi đời tư của nghệ sĩ liên tục mọc lên như nấm sau mưa.
Và thu hút được đông đảo người tham gia.
Có thể ban đầu là sự quan tâm theo dõi đơn thuần.
Nhưng khi sự quan tâm đi quá giới hạn, các hội nhóm này trở thành những đám đông nhốn nháo và hỗn loạn.
Vô tình hoặc cố ý xâm phạm quyền riêng tư của người khác.
Chỉ một vài thao tác tìm kiếm từ khóa, hóng hớt showbiz hay bí mật showbiz trên Facebook.
Ngay lập tức chúng ta có thể nhận về vô số kết quả những trang chuyên đưa thông tin.

Đời tư cá nhân của những người trong giới giải trí.
Có những trang, nhóm thu hút đến hàng triệu người theo dõi.
Có những bài đăng về đời tư nghệ sĩ thu hút hàng trăm nghìn lượt thích, bình luận và chia sẻ.
Chẳng biết từ bao giờ, thông tin đời tư của người nổi tiếng trở thành miếng mồi béo bở.
Cho những trang tin, hội nhóm, câu khách kiếm lợi.
Còn người tham gia thì như những con cá trong ao, liên tục há miệng, trực chờ đớp mồi.
Những cái nhà tâm lý học.
Họ đã chỉ ra rằng là những người hóng hớt ấy, thường xuyên hóng hớt ấy.
Hay là những người mà thường xuyên có những cái chuyện mà để tò mò hay là tìm hiểu những cái câu chuyện khác.
Mà nó không liên quan đến cuộc sống của họ.
Thì người ta gọi có chung cái hội chứng đó là hội chứng niềm vui trước cái nỗi đau của người khác.
Chúng ta hóng hớt những cái drama, những cái bi kịch ở những người mà nổi tiếng.
Bởi vì sao? Khi họ rơi vào những trạng thái bi kịch.
Thì chúng ta cảm thấy hả hê, chúng ta cảm thấy thỏa mãn.
Chúng ta cảm thấy một cái điều gì đó xoa dịu cái nỗi đau của mình.
Đây là một cái tính rất là xấu, một cái tính rất là xấu.
Nhưng mà nó dường như là bản thân những cái người hóng hớt.
Những người mà bình luận rồi chia sẻ những cái sự kiện.
Những câu chuyện đó người ta không hình dung ra được là họ đang rất xấu xí.
Dễ bắt gặp nhất trên các trang này những ngày gần đây.
Là những lùm xùm xung quanh đám cưới của cô ca sĩ hải ngoại với vị đại gia cá coi.
Lướt một vòng mạng xã hội, tràn ngập khắp nơi.
Còn là những thông tin quanh chuyện yêu đương.
Chia tay của nữ nghệ sĩ Cát Tường và tình trẻ.
Ai cũng biết, đã là nghệ sĩ, người nổi tiếng.
Được công chúng quan tâm, yêu thích là điều rất đáng tự hào.
Thế nhưng từ bao giờ, công chúng ít để ý.
Lưu tâm đến những hoạt động chuyên môn của giới nghệ sĩ, người nổi tiếng.
Thay vào đó, họ chủ động hoặc bị động tiếp cận những thông tin tiêu cực.
Xoay quanh cuộc sống cá nhân của những người nổi tiếng.
Như quần áo, nhà cửa, xe cộ, chuyện tình cảm yêu đương.
Chúng ta đang sống trong một cái xã hội.
Mà cái giải trí nó có một vai trò hết sức quan trọng.
Chính vì cái giải trí nó quan trọng như thế.
Thế nên là những cái nhân vật trong giới giải trí.
Nhận được sự quan tâm rất lớn từ phía công chúng.
Đặc biệt là có một sự tò mò rất lớn.
Và cái câu chuyện này nó được nối dài hơn.
Trong một cái bối cảnh mà các cái trang mạng xã hội rất là phát triển. Đó chính là lý do tại sao ấy, mỗi khi có một cái scandal, có một cái vấn đề gì nó tạo ra cái trí tò mò của con người ấy, thì nó tạo.
Vòng xoáy nó tạo ra những cái sự quan tâm chú ý đặc biệt và nó có một cái tốc độ lan truyền rất là lớn. Nhiều người mặc định rằng nếu biết nhiều chuyện bí mật của nghệ sĩ sẽ giúp họ nắm bắt xu hướng xã hội, trở thành trung tâm trong các cuộc vui.
Một bộ phận dân mạng sợ bỏ lỡ, sợ lạc khỏi đám đông, sợ bị cho là tối cổ. Túc trực, canh me, hóng biến trong giới giải trí trở thành trào lưu. Việc thức thâu đêm suốt sáng.

một bộ phận dân mạng sợ bỏ lỡ những chuyện bí mật của nghệ sĩ sẽ giúp họ nắm bắt xu hướng xã hội trở thành trung tâm trong các cuộc vui

Thay vì để ý họ ăn gì, mặc gì, yêu ai, đời sống riêng tư như thế nào, công chúng hãy quan tâm, ủng hộ công việc của họ, ủng hộ những sản phẩm nghệ thuật của họ.
Đó vừa là quyền lợi, vừa là trách nhiệm của những người thưởng thức văn hóa nghệ thuật.